Tại xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, Ban dân tộc tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ khánh thành bia di tích lịch sử Ban Cán sự miền Tây Quảng Nam.
Trải qua nhiều năm hình thành và phát triển của cơ quan công tác dân tộc, cán bộ công chức qua các thời kỳ đều thể hiện rõ tinh thần trách nhiệm của mình.
Qua muôn vàn khó khăn, gian khổ, nhất là thời kỳ chiến tranh chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược, nhiều đồng chí đã hy sinh, nhiều người là thương bệnh binh và gánh chịu hậu quả của chất độc hóa học.
Trong thời kỳ bảo vệ và xây dựng đất nước, luôn bám với dân, gần dân, giữ vững lập trường chính trị, trung thành với Đảng, ra sức hoàn thành nhiệm vụ được giao phó.
Công trình bia di tích lịch sử Ban Cán sự miền Tây Quảng Nam được khởi công xây dựng vào tháng 9 năm 2017 với tổng kinh phí đầu tư hơn 1,8 tỷ đồng.
Đây là công trình ghi nhận mốc son lịch sử về sự hình thành, xây dựng và phát triển của cơ quan làm công tác dân tộc của tỉnh.